Chiều nay 13 tháng 6, các đại biểu tiếp tục chất vấn Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Với các nội dung liên quan đến vấn đề ruộng đất, phân bón, tạo sinh kế cho đồng bào dân tộc miền núi.
Và các giải pháp trong thời gian tới nhằm khắc phục những thiệt hại do biến đổi khí hậu gây ra tại đồng bằng sông Cửu Long.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân điều hành phiên chất vấn.
Chiều nay, các đại biểu tiếp tục chất vấn Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Xung quanh các vấn đề đang tồn đọng trong thời gian qua chưa được giải quyết triệt để.
Việc tái cơ cấu ngành nông nghiệp không thể không nói đến cơ cấu lại hệ thống phân bón.
Nhiều năm qua, việc sử dụng đến mức lạm dụng phân bón thuốc bảo vệ thực vật.
Đã làm ảnh hưởng đến chất lượng nông sản của nước ta.
Đại biểu Lưu Bình Nhưỡng nêu vấn đề.
Cần phải giảm dần cái tỷ trọng phân bón vô cơ và tăng cái phân bón hữu cơ trong cái hệ thống phân bón.
Chính phủ đã chính thức là giao.
Bộ Nông nghiệp giúp chính phủ thống nhất quản lý phân bón.
Xin Bộ trưởng cho biết là Bộ trưởng đã có kế hoạch, giải pháp gì?
Để tăng dần cái tỷ trọng phân bón hữu cơ và giảm dần cái phân bón vô cơ.
Để góp phần làm tốt hơn nữa cái công tác sản xuất nông nghiệp.
Chúng tôi đang thể hiện một là củng cố xong cái tổ chức rồi.
Thứ hai, đang thiết lập hai cái văn bản pháp quy.
Cao nhất một là cái nghị định.
202 về quản lý phân bón.
Thứ hai là luật xử phạt.
Và đặc biệt là trong này thiết kế cái hướng nghị định cũng có một hướng.
Là ưu tiên để các doanh nghiệp tập trung sản xuất phân hữu cơ.
Bằng các cái chính sách để từ đó, từ cái nghị định này có được cái chính sách cụ thể.
Trình với cái Thủ tướng với một cái mong muốn là cố gắng chúng ta đẩy nhanh cái.
Việc sản xuất và tiêu dùng phân hữu cơ.
Đây là một cái hướng đa mục tiêu, vừa là lợi ích môi trường.
Chúng ta tận dụng được tất cả các sản phẩm phế thải của chúng ta.
Thứ hai nữa là chúng ta lại ra được cái sản phẩm thân thiện môi trường.
Và rất có lợi cho cái sản phẩm của chúng ta.
Đại diện cho nguyện vọng của người dân đồng bằng sông Cửu Long, An Giang, Cần Thơ.
Hiện đang chịu nhiều thiệt hại, ảnh hưởng lớn đến đời sống.
Mà trong đó Bộ Nông nghiệp cũng có trách nhiệm trong vấn đề này.
Đại biểu Quốc hội tỉnh An Giang đã chất vấn thẳng thắn với vị trưởng ngành.
Nay sạt lở đồng bằng sông Cửu Long rất là nghiêm trọng về phạm vi cường độ.
cái gì cường độ
Cường độ như An Giang, Đồng Tháp, Cà Mau, vân vân đang kêu cứu.
Bộ trưởng sẽ có giải pháp gì để giúp người dân ổn định cuộc sống?
Giúp cho địa phương có giải pháp căn cơ.
Nghiên cứu cả các quốc gia liên quan đến dòng sông Mekong.
Để giải quyết có hiệu quả sạt lở trước mắt cũng như chiến lược lâu dài.
Thì đúng là hiện nay là chúng ta đang phải đối mặt với một cái thực trạng.
Trong cái tác động biến đổi khí hậu chung 6 vùng kinh tế xã hội.
Thì hiện nay vùng đồng bằng sông Cửu Long chúng ta đang bị tổn thương rất lớn.
Thủ tướng Chính phủ đã giao cho Bộ Nông nghiệp Phát triển nông thôn, Bộ Tài nguyên.
Bước một là chúng tôi ta tái dân đi an toàn đã mà các tỉnh bây giờ đang làm rất tốt.
Không được để đầu tiên là thiệt hại ảnh hưởng gì đến dân.
Cái thứ hai nữa là chúng là cho là xung yếu ảnh hưởng đến huyết mạch giao thông này khác thì được ưu tiên trước.
Nhưng mà gói tổng thể thì chúng tôi xin báo cáo lại Quốc hội này.
Riêng vùng này là phải có một cái đánh giá quan trắc, đưa ra một nhóm giải pháp rất đặc biệt.
Chiều nay kết thúc phiên chất vấn.
Của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đánh giá cao tinh thần dân chủ của các đại biểu cũng như trách nhiệm trả lời chất vấn của Bộ Nông nghiệp.
Những kiến nghị của cử tri chưa được trả lời tại hội trường sẽ được Bộ Nông nghiệp trả lời đầy đủ bằng văn bản.